Thưa quý vị, vào đêm ngày 15 rạng sáng ngày 16 tháng 8, một vụ án đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại thôn Quang Minh, xã Quảng Nguyên, huyện Xi Mần, tỉnh Hà Giang.
Do mâu thuẫn gia đình nên nghi can Phàn Mùi Mấy, 25 tuổi, dân tộc Dao đã giết chết ba người con đẻ của mình, gồm hai cháu gái và một cháu trai.
Cháu lớn nhất sinh năm 2011, cháu thứ hai sinh năm 2013 và cháu bé mới 14 tháng tuổi rồi trốn vào rừng sâu.
Ngay sau khi nhận được thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã trực tiếp có mặt tại nơi xảy ra vụ án.
Tại hiện trường, nghi can đã đốt ba người con ruột của mình và đốt cháy một góc nhà.
Hơn 12 giờ đồng hồ truy tìm, cho đến 12 giờ cùng cho đến 20 giờ cùng ngày, Công an tỉnh Hà Giang đã bắt giữ đối tượng.
Qua đấu tranh ban đầu, Phan Mui Mẩy đã khai nhận giết chết ba con ruột của mình.